Từ những bất cập của mùa hoa Tết năm 2018, nhiều nhà vườn tại Đà Lạt bị thiệt hại nặng do hoa vận chuyển về các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh nhưng không thể vào chợ vì kẹt xe tắc đường.
Năm nay, Hiệp hội Hoa Đà Lạt đã kiến nghị Thành phố Hồ Chí Minh xem xét tạo điều kiện để xe vận chuyển hoa Đà Lạt được lưu thông trên tuyến đường cấm trong những giờ cao điểm.
Hiện các nhà vườn tại Đà Lạt và vùng phụ cận đã xuống giống hơn 2.000 hecta hoa vụ Tết.
Theo thống kê, hiện khoảng 90% hoa Đà Lạt tiêu thụ tại thị trường trong nước, trong đó thị trường thành phố Hồ Chí Minh chiếm khoảng 70%, còn lại cung cấp thị trường các tỉnh miền Đông, miền Tây Nam Bộ và các tỉnh miền Trung, Hà Nội.
Tại buổi làm việc mới đây, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xem xét áp dụng quy định giờ cao điểm của xe chở hoa Đà Lạt vào các chợ đầu mối như với những xe chở hàng hóa bình ổn thị trường dịp Tết.
Tuy nhiên, để chủ động các đơn vị cung ứng hàng hóa vào thành.
Phố Hồ Chí Minh dịp này cần tính toán thời điểm giao hàng phù hợp để không ảnh hưởng tới tiến độ giao hàng và chất lượng sản phẩm, bảo đảm nguồn cung và ổn định giá hoa cho dịp Tết năm nay.